Vào hồi 10 giờ 25 phút ngày 6 tháng 2, tàu cá mang biển kiểm soát BV 97677 TS gồm 11 thuyền viên do ông Nguyễn Huynh sinh năm 1964, trú tại thành phố Vũng Tàu làm thuyền trưởng, đang hoạt động tại khu vực cách mũi Vũng Tàu khoảng 7 hải lý về hướng Nam thì bị phá nước có nguy cơ chìm trên biển.
Nhận được tin báo cứu nạn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ đạo Hải đội Biên phòng 2 điều tàu CN 09 ra khu vực trên thực hiện công tác cứu nạn.
Sau khi tiếp cận tàu cá bị nạn, cán bộ chiến sĩ tàu CN 09 đã khẩn trương dùng máy bơm, bơm nước từ tàu cá ra ngoài và bảo đảm an toàn cho 11 thuyền viên.
Đến 15 giờ cùng ngày, tàu CN 09 đã lai dắt thành công tàu bị nạn vào khu vực Sao Mai, Bến Đình, thành phố Vũng Tàu.
Đồng thời bàn giao cho đồn biên phòng Bến Đá tiếp tục hỗ trợ tàu cá đưa vào vị trí an toàn.